Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 5, ngọn lửa xuất hiện ở nhà số 1 ngách 43/98/31 Trung Kính.
Chỉ trong ít phút, lửa bùng lên kèm nhiều tiếng nổ, ngôi nhà rộng khoảng 150 m hai với hai khối độc lập nằm đối diện nhau.
Ở giữa là khoảng sân rộng 55 m2 để sửa chữa và bán xe đạp điện.
Khối chủ nhà ở cao 2 tầng một tum với 2 phòng, nơi cho thuê trọ cao 3 tầng với 12 phòng.
Trong đó, hai vợ chồng chủ nhà ở trong hai phòng ở khu vực tầng 1.
Một nguồn tin cho biết, tổng số thành viên trong gia đình chủ nhà là 7 người và có 17 người đăng ký thuê ở.
Thời điểm xảy ra cháy, người dân xung quanh cùng chủ nhà đã phá cửa sổ tầng 2 để thoát ra ngoài.
Có 4 người đã thoát ra khỏi đám cháy.
Tại hiện trường, đám cháy đã thiêu dụi nhiều phương tiện, xe máy, xe đạp, xe đạp điện để tại khu vực sân.
Phần khung thép và mái tôn che trước sân đã đổ sập.
Sáng sớm cùng ngày, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến chỉ đạo và kiểm tra trực tiếp hiện trường của vụ cháy.
Ở nhà trọ bên cạnh, chị Võ Thị Hoài An cho biết chị bừng tỉnh bởi tiếng hô hoán cháy cùng những tiếng nổ.
Chị và bạn cùng phòng vội vã chạy xuống với hai bình cứu hỏa.
Lúc này, ngọn lửa dữ dội đã bao trùm toàn bộ khoảng sân của ngôi nhà 5 tầng.
Lửa cũng bùng lên từ các cửa phòng tầng trên.
Nhiều người nỗ lực dập lửa bằng bình cứu hỏa nhưng không thành công.
Chị An kể lại, lúc đó bên trong ngôi nhà cháy hoàn toàn không có tiếng kêu cứu.
Khoảng 10 phút sau, lực lượng cứu hỏa với nhiều xe và hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Do ngõ nhỏ, ngôi nhà cháy cách đường trung kính khoảng 200 mét nên Hoài An vội chạy ra ngoài dẫn đường cho lính cứu hỏa kéo đường ống nước vào dập lửa.
Hàng chục xe cứu hỏa cứu thương túc trực bên ngoài.
Hơn một giờ, ngọn lửa được dập tắt, chỉ còn những cột khói bốc cao.
Công an phong tỏa phố Trung Kính.
Tới 3 giờ 30 phút, nhiều người tử vong đã được bọc túi đưa ra khỏi ngôi nhà cháy.
Lực lượng chức năng đưa thi thể các nạn nhân về Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Đến thời điểm hiện tại, lãnh đạo quận Cầu Giấy cho biết 14 người đã thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn.
Lực lượng tại hiện trường vẫn đang tiếp cận tìm kiếm nạn nhân.
Theo một số nhân chứng, trước khi cháy tại tầng 1 của ngôi nhà trọ phát ra 3 tiếng nổ, sau đó là ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Anh Trần Hưng Thịnh sống cách hiện trường khoảng 15 mét, hoảng hốt cho biết.
Anh phát hiện tại tầng một ngôi nhà xảy ra hỏa hoạn.
Anh Thịnh kể lại, thời điểm đó là vào khoảng giờ 30 phút, tôi thấy nhiều tiếng nổ phát ra từ tầng 1 của ngôi nhà.
Cũng là nơi sửa chữa xe máy, xe đạp điện.
Mọi người hoảng hốt chi hô nhau bỏ chạy và lấy bình cứu hỏa mini để dập.
Cũng theo anh Thịnh, dù mọi người rất cố gắng nhưng không thể dập được lửa cháy, lửa lan ra nhanh tạo ra nhiều khói rất khó thở.
Anh Thịnh cho biết, một lúc sau thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đến.
Công tác cứu chữa rất kịp thời, nhưng vẫn có nhiều người bị thương được đưa ra bên ngoài.
Đến khoảng 3 giờ thì nhiều người được đưa ra bằng cáng, có cả những nạn nhân bị che kín.
Cũng sinh sống gần ngôi nhà trọ, chị Phạm Thanh An cho biết đã giật mình bởi tiếng nổ phát ra.
Chị bàng hoàng kể lại, tiếng nổ đầu tiên làm tôi giật mình, sau đó liên tiếp là hai tiếng nổ nữa.
Tôi nhanh chóng chạy xuống mở cửa thì phát hiện ngọn lửa đã bùng phát dữ dội.
Cũng theo chị An, lúc đó mọi người hoảng hốt chạy nháo nhào hết, khung cảnh rất hỗn loạn.
Ông Phạm Quốc Việt, đội trưởng đội cứu hộ sơ cứu FAS Angel cho biết.
Hơn 10 thành viên của nhóm đã đến hiện trường hỗ trợ cứu nạn cứu hộ từ lúc 1 giờ sáng.
Căn nhà gồm nhiều phòng cho thuê trọ, trong các phòng có nhiều người.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ gặp khó khăn do lửa nóng nhiều khói.
Ông Việt cũng thông tin thêm, lực lượng cứu hỏa và đội đã rất nỗ lực để cứu các nạn nhân và sự việc quá đau lòng.
Vào dạng sáng hôm nay, lãnh đạo Bệnh viện Giao thông Vận tải cũng cho biết.
Bệnh viện tiếp nhận cấp cứu cho ba nạn nhân vụ hỏa hoạn ở Trung Kính.
Hiện cả ba nạn nhân này đã tạm thời qua cơn nguy kịch, trong đó có một nạn nhân cao tuổi và tình trạng nặng hơn.
Các nạn nhân sau được cấp cứu, đang được điều trị tích cực tại các khoa.
Đến 6 giờ 30 phút, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã đến hiện trường vụ cháy.
Đến 6 giờ 50 phút, lực lượng công an và cảnh sát phòng cháy chữa cháy rút khỏi hiện trường.
Con hẻm dẫn vào ngôi nhà xảy ra cháy được dựng rào chắn phong tỏa.
Nhiều người dân hiếu kỳ đứng kín con ngõ để theo dõi.
Ông Trần Sĩ Thanh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cho biết đã có chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Điều tra nguyên nhân thiệt hại và triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả của vụ cháy.
Vụ cháy này làm nhiều người liên tưởng tới vụ cháy trung cư mini ở phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội xảy ra không lâu trước đó.
Phía sau ngôi nhà xảy ra vụ cháy vào đêm 13 tháng 9 vừa qua.
Chiếc thang dây mà một hộ gia đình ở tầng 3 tòa nhà thả xuống để thoát nạn vẫn còn đó.
Theo lời mà nạn nhân kể lại, khoảng 23 h 30 ngày 12 tháng 9.
Gia đình gồm hai vợ chồng cùng hai con đang chuẩn bị đi ngủ.
Thì thấy khói đen bốc lên kèm theo tiếng chi hô thất thanh của mọi người.
Nên vội chạy ra ngoài.
Sau khi chạy ra ngoài, người chồng ngửi thấy mùi khét kèm theo khói đen bốc lên nghi ngút từ tầng 1.
Ngay lập tức hô hoán vợ con chạy ra phía sau căn hộ.
Dùng thang dây và tụt xuống con ngõ phía sau tòa nhà.
Thời điểm xảy ra cháy, cả căn chung cư bị cắt điện.
Nên nhiều người liều mạng nhảy từ tầng cao xuống các căn nhà bên cạnh.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt tại phía sân thượng.
Sát cạnh bên ngôi nhà bị cháy vào đêm ngày hôm qua.
Và đây chính là một cái xô đã trở thành dụng cụ để đưa một em bé xuống.
Từ trên căn nhà bị cháy, theo nhân chứng kể lại.
Như quý vị có thể thấy thì mọi hiện trường ở đây vẫn còn đang rất ngổn ngang.
Và chưa được dọn dẹp.
Phía bên này chính là bể nước, nơi mà nguồn nước được mọi người sử dụng.
Cũng như là lực lượng cứu hộ sử dụng để thấm những chiếc giẻ chống khói.
Và phía sau lưng tôi đây chính là một cái cửa sổ mà mọi người đã sử dụng.
Đã đập ra và sử dụng làm nơi thoát hiểm.
Phía dưới là chiếc thang của căn nhà hiện tại nơi tôi đang đứng.
Và đã dựng lên để cho mọi người thoát ra an toàn.
Chả biết cất vào đây để nộp cho công an.
Chưa hết bàng hoàng khi chứng kiến vụ hỏa hoạn.
Bà Nga, chủ căn nhà số 12A ngách 70 ngõ 29 Khương Hạ.
Căn nhà mà các nạn nhân đã nhảy xuống đêm qua.
Đang tìm kiếm đồ đạc của các nạn nhân bỏ lại để phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Chỗ cái vị trí này là cái sân thượng, không có mái che, không có rào.
Cho nên là các bạn tập 6, tập 7, tập 8 là nhảy sang đây.
Khói lắm, khói đen xì sợ lắm.
Rất là khói, thế nên là họ sẽ dùng rất là nhiều khăn rồi các thứ ở đây.
Họ lấy toàn bộ cái bể nước này là.
Hai cái bể nước này là được trưng dụng toàn bộ để nhúng ướt của mấy bạn cứu hỏa.
Đấy là các bạn ấy vào đây.
Còn cái cửa này thì là của bên cứu hỏa họ đập, bên cứu hỏa họ làm.
Đấy, còn đâu là.
Chung cư thì họ cũng có cửa thoát hiểm.
Nhưng mà chắc là khói quá họ sợ.
Không dám nhảy ra, nhưng mà nhiều thế là có một cô cũng tầm trung trung tuổi như cô.
Cô nhảy xuống đây thì cô ấy đập cái tay vào đây thì cô bị gãy tay.
Đập vào cái lan can này này, nó bị gãy tay. Đấy.
Thế còn đâu có một bác thì cũng béo béo.
Thì bác nhảy xuống đây thì gãy chân.
Không biết là gãy cái gì nữa không biết.
Thì biết là họ sẽ chuyển xuống bằng cái đường thang này.
Cứu hỏa thì họ cứu được cũng nhiều người đi từ đây.
Trước khi cứu hỏa đến thì cũng đã nhiều người ở bên này đã chạy sang qua.
Qua cái đường sân thượng này rồi.
Thì là sân thượng là cái cửa ban công là luôn mở, thế mà và là không có rào chắn.
Cho nên là cứu được rất nhiều người, em thấy cũng rất là may mắn.
Cũng là giúp đỡ được cho nhiều người, người ta vẫn giữ được cái mạng sống.
Mà mình chỉ nghĩ rằng là tất cả không nghĩ gì cả, chỉ mạng người là quan trọng nhất.
Cả cái xóm này là rất là đoàn kết, là đều là đồng lòng để đi cứu người.
Bỏ hết tất cả mọi thứ.
Không ai quan tâm gì.
Chỉ lo đi cứu người thôi.
Là hỗ trợ hoàn toàn cho lực lượng chức năng.
Là nói chung là các cái hộ ở phía mạng đằng sau này là được cứu thoát rất nhiều.
Từ cái bạn ở dưới tầng.
3 kia bạn thả thang dây đấy thì cũng bạn thả xuống cũng có người dân ở dưới này đỡ.
Chứ còn bạn leo xuống là bạn cũng không leo được.
Đẩy người ra thì là bạn ở cái thang đấy là được đẩy người.
Còn trên nhà cô chỗ này cái chân thượng này cũng phải được phải 10 hơn.
45 người. Đấy, có cái người nhảy xuống ngã.
Có người thì bên cứu hỏa họ bế ra, có cả em bé nữa.
Trước đó khoảng 23 giờ ngày 12 tháng 9, đám cháy xảy ra tại trung cư mini cao tầng ở phố Khương Hạ.
Vụ cháy xảy ra ban đêm nên có nhiều người tử vong và mắc kẹt ở trong trung cư.
Trung cư mini bị cháy xây kiểu nhà ống với một mặt tiền, ba mặt giáp nhà dân.
Chia được gần 50 căn hộ cho thuê.
Chủ yếu là các hộ gia đình và sinh viên, trong đó một tầng hầm để xe.
8 tầng căn hộ và một tầng tum.
Theo tin từ phía lực lượng chức năng.
Mỗi tầng căn hộ được thiết kế với 5 căn hộ có diện tích mỗi căn từ 35 đến 56 m2.
Do hiện trường nằm sâu trong ngõ nên công tác cứu hỏa gặp rất nhiều khó khăn.
Xe chữa cháy chỉ có thể đỗ cách hiện trường 300 đến 400 mét.
Lực lượng chức năng phải dẫn vòi rồng vào ngõ sâu để dập lửa.
Đến khoảng 2 giờ ngày 13 tháng 9, đám cháy cơ bản được khống chế.
Trong suốt quá trình cứu hỏa, lực lượng chức năng đã kịp thời cứu hộ nhiều người dân bị mắc kẹt bên trong ra ngoài.
trong suốt quá trình cứu hỏa lực lượng chức năng đã kịp thời cứu hỏa
Nhà chị cũng chạy lên trên sân thượng ấy, mà khói quá không chịu được. Thế là cùng nhà chị lại chạy lại vào trong nhà, thế là đóng hết cửa vào, sau đấy lại chèn khăn ướt ấy vào cửa gỗ ấy, thế là cứ đứng ở.
Trong nhà xong rồi kêu cứu thôi, xong rồi cũng lắm hai đứa trẻ con ấy cũng.

Chị không thoát ra được, bởi vì lúc đấy là nó đã cháy hơn một tiếng đấy rồi.
Thế là chị ra có ra ở đâu, thế là cố thủ ở trong nhà thôi.
Xong rồi đấy, thế là cứ soi đèn xong rồi chờ hô hoán lên để cho mọi người biết là trong nhà có nhiều trẻ con ấy.
Tại nhà vừa trẻ con vừa người già nữa.
Gia đình tôi qua nhân lúc ấy là lúc khoảng 12 giờ.
Thì tự nhiên là cái đèn vàng nó bật lên cái, xong là mất điện.
Và ở ngoài là các cái họ reo hò rất nhiều.
Trong nhà phát điện là họ kêu cháy.
Thế là bắt đầu gia đình tôi là cái cậu con trai kia là nó mở luôn cái chìa khóa cửa.
Vì nhà tôi khóa bao giờ cũng cắm chìa khóa vào sẵn mà để đảm bảo an toàn.
Chứ không có bây giờ lúc mà sờ ấy thì khóa ra nhưng mở ra thì không đi được, khói rất nhiều.
Thế vào tôi đóng cửa tịt lại, đóng chặt tất cả các cửa sổ.
Xong là các cái khe này là lấy vải thấm nước.
Vì nhà bao giờ cũng để cái.
Vì cái phòng cháy chữa cháy nó mình phải luôn luôn có cái thùng nước ở đấy mà.
Thế là chẹn hết ở dưới đất này này.
Nó kín, nó không ấy vào.
Thế tất cả cứ ở trong nhà thôi.
Ở nhà thỉnh thoảng là lấy cái hé cửa, lấy cái quạt quạt cho nó khói nó ra.
Vì đóng cửa kín khói cũng không nhiều.
Thế là khoảng đến hơn 2 giờ thì bắt đầu vì là nhà có đèn pin.
Cứ đứng hé cửa gọi người ta dưới.
Ở dưới nó biết mà.
Độ khoảng 2 giờ thì họ báo là đã dập tắt được rồi.
Dập tắt và khói thì nó vẫn còn.
Dần dần dần dần thì phun nước vào trong nhà ướt tất cả.
Là khói nó dần dần nó hết.
Thế xong đến khoảng hơn 3 giờ thì bên phòng cháy chữa cháy họ mở cửa vào.
Thì cả nhà tôi 5 người.
Với một cháu bé bé bên nhà bên cạnh.
Một cái cậu thanh niên cũng nhà bên cạnh cũng là.
Chạy tọt xăng thế là vào tất cả.
Xong rồi là đi ra mấy ông ấy thì dẫn xuống thôi.
Thực ra là mình cũng có cái chủ động.
Thực ra là cái chuyển động lên cái khói nó cũng không nhiều.
Nên người nó vẫn gọi là khỏe.
Thế rồi khi họ vào thì là họ dắt xuống vào hai.
Chỉ có bế hai đứa cháu thôi.
Hai cháu nhỏ, một cháu học lớp.

Gần đây thì tôi với hai vợ chồng này thì cũng.
Nói chung là cũng xong.
Mọi người là khỏe chứ không.
Đến khi mà xuống nhá.
Xuống cái là đi mà.
Phòng cháy chữa cháy là anh dẫn là đi ra luôn.
Đến cái xe cấp cứu luôn.
Đi bộ ra độ khoảng phải 200 mét.
Đến xe cấp cứu xong tất cả lên.
Thế là coi là tôi này.
Còn cậu con trai tôi thì nó sau nó mới đi.
Còn tôi bên này với hai đứa cháu đi trước.
Với cái cậu kia.
Nằm một cái xe đi đến nơi vào.
Vào đây luôn thì hai đứa cháu nó đi bộ vào được.
Nó đi lên đi vào này kia.
Tôi cũng đi bộ đến đây được.
Không có, không phải cõng.
Hột vịn nói chung là cũng khỏe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979.
Hiện trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Là chủ của chung cư nơi xảy ra vụ cháy.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo điều 313 Bộ luật hình sự.
Các quyết định lệnh bắt bị can.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong.
Và 37 người bị thương.
Trong đó đã xác định được danh tính.
Của 39 trên 56 người tử vong.
Hiện Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Tiếp tục khẩn trương điều tra.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và tích cực phối hợp với các sở ngành thành phố Hà Nội.
Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Tổ chức thăm hỏi động viên, hỗ trợ cho các gia đình nạn nhân.
Ở một diễn biến khác.
Công an thành phố Hà Nội cũng đã có thông tin.
Ban đầu về vụ việc.
Theo đó, 23 h 20 phút ngày 12 tháng 9.
tổng đài một trăm mười bốn
Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố.
Nhận được tin báo cháy tại nhà có nhiều căn hộ.
Tại địa chỉ số 37.
Ngõ 29/70.
Phố Khương Hạ, phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Công an thành phố đã có báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Nhận được báo cáo từ Công an thành phố Hà Nội.
Đồng chí Bí thư Thành ủy.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Long.
Và lãnh đạo các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Lãnh đạo công an thành phố đã đến trực tiếp hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng tổ chức chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả.
và khám nghiệm hiện trường vụ cháy.
Công an thành phố đã điều động, huy động các lực lượng.
Phương tiện gồm 15 xe chữa cháy.
Cứu nạn, cứu hộ cùng các xe chở phương tiện.
Và hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
thuộc các lực lượng phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Trường Đại học Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và các lực lượng thuộc công an thành phố.
Đến hiện trường để phối hợp các lực lượng khác.
Của thành phố, chính quyền và người dân địa phương.
Tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Đến 23 giờ 29 phút cùng ngày.
Các đơn vị đã tiếp cận đám cháy.
Triển khai chữa cháy, ngăn cháy lan.
Cùng các mũi trinh sát tìm kiếm.
Cứu người bị nạn. Mặc dù địa điểm.
Xảy ra cháy nằm trong ngõ sâu khoảng 400 mét.
Xe chữa cháy không tiếp cận được.
Nhưng các lực lượng đã khắc phục mọi khó khăn.
Tổ chức hiệu quả công tác chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã cứu được hơn.
Người mắc kẹt trong đám cháy.
Đưa người bị thương đi cấp cứu tại các bệnh viện.
Trên địa bàn thành phố. Sau 45 phút.
Xảy ra hỏa hoạn, đám cháy cơ bản.
Được khống chế, không để cháy lan.
Sang các nhà dân xung quanh. Hiện tại.
Về người và tài sản đang tiếp tục được thống kê.
Làm rõ. Hiện giám đốc công an.
Thành phố Hà Nội đang chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Công an quận Thanh Xuân để phối hợp.
Với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Khẩn trương điều tra, xác minh, làm rõ.
Nguyên nhân vụ cháy để giải quyết xử lý.
Nghiêm theo quy định của pháp luật. Đồng thời.
Công an thành phố tham mưu cho thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các.
Sở ngành có liên quan, Ủy ban nhân dân.
Quận Thanh Xuân tổ chức thăm hỏi động viên.
Các gia đình nạn nhân khắc phục hậu quả.
Sau vụ cháy.